Hại của rượu bia và Nghị định số 100 của Chính phủ được ban hành vào ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Đang tạo ra những hiệu quả tích cực ban đầu.
Đặc biệt là uống rượu bia chúc tụng nhau khi Tết đến xuân về đang là thói quen của nhiều gia đình.
Đây cũng là thời điểm dễ xảy ra tai nạn giao thông, nhập viện do uống quá đà.
Vui nhưng không quên chấp hành pháp luật, xây dựng một nếp sống văn minh, an toàn cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Là điều mà chúng tôi muốn nhắn nhủ tới quý vị khán giả trong phóng sự sau đây.
Cách đây gần một tháng, nhiều người dân ngỡ ngàng khi bị xử phạt vì uống rượu bia trước khi tham gia giao thông. Hôm nay thì nhân có cái việc ở nhà quê cho nên là già cứ bảo uống, tôi có uống ngụm rượu. Tôi không đến mức độ.
Thái độ lơ là của người dân cho thấy trong thời gian qua, công tác thi hành pháp luật, giám sát thực thi còn buông lỏng.
Chế tài xử phạt chưa nghiêm.
Công tác tuyên truyền quy định mới chưa kịp thời. Nhưng điều đó đang dần thay đổi khi Nghị định 100 đi vào thực tế.
Từ khi có luật phòng chống tác hại của rượu bia và cái nghị định 100 của chính phủ.
Thì cái việc xử lý nó đã nghiêm minh.
Công tác giám sát, kiểm tra và cho phép cả những người dân được phép ghi âm, ghi hình cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ.
Thì đấy cũng là một trong những cái bước tiến rất là quan trọng để tăng.
Cường cái công tác giám sát, kiểm tra cũng như là xử lý nghiêm mọi trường hợp vi phạm pháp luật liên quan đến sử dụng rượu bia.
So với cùng kỳ năm trước, tai nạn giao thông do rượu bia đã giảm rất sâu.
Số vụ tai nạn giảm sấp xỉ 9%, số người chết giảm 13%, số người bị thương giảm 26.
Chỉ trong một thời gian ngắn, luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100 đã đi vào cuộc sống một cách nhanh chóng và hiệu quả.
Tết Dương lịch và các dịp lễ Tết nói chung.
Thì các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên quan tới rượu bia thường khá phổ biến.
Thế nhưng mà trong thời gian vừa qua thì không xảy ra các vụ tai nạn giao thông như vậy.
Thế và theo cái kết quả mà thống kê từ các bệnh viện, đặc biệt là các bệnh viện lớn ở tuyến trên.
Thì thấy rằng là cái số cái vụ tai nạn giao thông mà liên quan tới rượu bia mà nhập viện và cấp cứu là cũng giảm rất sâu.
Có bệnh viện giảm 10, 20, thậm chí là có nơi giảm 50%.
Thế và cái ý thức của người dân trong việc quan tâm đến cái quy định pháp luật và tuân thủ quy định pháp luật hiện nay.
Về cái quy định nồng độ cồn khi lái xe là đã cải thiện rất nhiều.
Những quán rượu bia đã vắng khách, nhiều người dân đã thay đổi trong nhận thức và đang hướng tới một nét văn hóa tiến bộ.
Uống rượu bia thì nó là có những cái nó là về truyền thống cổ truyền cũng có thể dùng một chút xíu.
Nhưng mà luật là phải thực hiện nghiêm.
Luật mà cái nghị định 100 ấy thì.
Có tác dụng giáo dục.
Một là nó thay đổi một cái nét văn hóa mà lâu nay người dân người ta vẫn chưa quen.
Nhưng bây giờ thì có lẽ rằng là khi mà ban hành cái luật này và thực hiện nghiêm túc.
Thì tin rằng là sẽ tạo ra một cái mới, cái nét văn hóa mới.
Tất cả các hành vi vi phạm đều bị xử phạt hành chính ở mức cao nhất.
Tối đa 40 triệu đồng với người lái xe ô tô có nồng độ cồn.
8 triệu đồng với người điều khiển xe máy và bị tước bằng lái trong thời gian nhất định.
Tính nghiêm minh của pháp luật đang được thực thi.
Và nó sẽ cần được phát huy trong thời gian tới ở cả hai khía cạnh.
Nghiêm khắc trong xử lý vi phạm và tuyên truyền nâng cao nhận thức tuân thủ pháp luật của người dân.
Những cái quy định của pháp luật muốn đi vào cuộc sống thì nó phải hợp ý Đảng và hợp lòng dân.
Chỉ những cái quy định nào mà hợp ý Đảng, hợp lòng dân.
Thì nó mới có thể được thực thi một cách nghiêm minh trên thực tế.
Và mọi người sẽ tự giác để thi hành những quy định của pháp luật.
Vấn đề thứ hai là những người tổ chức thi hành pháp luật, áp dụng pháp luật.
Thì phải áp dụng nghiêm các quy định của pháp luật.
Không có bỏ lọt, không có xử oan, không có nương nhẹ, không có thân quen.
Trong quá trình xử lý là cũng có rất nhiều trường hợp là gây những khó khăn cho anh em trong quá trình làm nhiệm vụ.
Nhưng bản thân chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý và xử lý đến cùng, đảm bảo công bằng.
Trong cái việc xử lý vi phạm về lĩnh vực nồng độ cồn đối với người tham gia giao thông.
Ở đây có một điều mà chúng tôi rất mong muốn là với người dân.
Thì tất cả những cái quy định pháp luật từ luật phòng chống tác hại rượu bia cho đến nghị định 100 chúng ta xây dựng.
Là mục tiêu duy nhất là để bảo vệ người dân, mục tiêu duy nhất là để bảo vệ sự an toàn của xã hội.
Thế nên là tất cả những cái điều đó, những cái tính nhân văn của quy định pháp luật như vậy.
Phải được tuyên truyền để cho đông đảo người dân nhận thức ra và tuân thủ.
Rượu bia không phải là lý do có thể biện minh cho hành vi coi thường pháp luật.
Khi một bộ phận người dân không có ý thức thì pháp luật sẽ điều chỉnh theo đúng trật tự kỷ cương.
Nếu nhìn vào sự yên bình của đường phố trong gần một tháng qua.
Hẳn mọi người sẽ nhận thấy hiệu quả của việc thực thi nghiêm túc quy định của pháp luật.
Một nét văn hóa mới đang dần hình thành, nói không với rượu bia khi tham gia giao thông.
Nét văn hóa đó cần được cổ vũ và lan.
Rộng trong xã hội bằng chính thái độ thượng tôn pháp luật của mỗi người dân.